Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại Hà Nội, Sở Y tế khuyến cáo người dân có trách nhiệm.
Trong việc bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng trước nguy cơ dịch bệnh cũng như không quá hoang mang về dịch.
Với tính chất lây truyền nhanh của COVID-19, thành phố đã công khai minh bạch tất cả thông tin về trường hợp mắc COVID-19.
Và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân để người dân biết, chủ động khai báo khi có tiếp xúc.
Thành phố cũng bảo đảm đáp ứng đầy đủ lương thực, thực phẩm và các nhu yếu phẩm trước mọi cấp độ của bệnh dịch.
Người dân có thể yên tâm và không nên mua tích chữ.
Đối với các ca bệnh đã được phát hiện ở Hà Nội, kết quả điều tra xác minh người tiếp xúc với các ca bệnh cho thấy.
Có 191 người tiếp xúc với ca bệnh gọi tắt là F1, 569 người tiếp xúc với người tiếp xúc gọi tắt là F2.
Số mẫu xét nghiệm đã lấy là 151, trong đó 106 trường hợp âm tính, còn 45 trường hợp đang chờ kết quả.